Với chủ đề nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng bộ, phát huy sức mạnh đoàn kết các dân tộc.
Đẩy mạnh đổi mới toàn diện, tạo đột phá trong phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Quyết tâm xây dựng tỉnh Điện Biên phát triển nhanh và bền vững.
Sáng ngày hôm nay, 14 tháng 10, Đại hội Đảng bộ tỉnh Điện Biên lần thứ 14, nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Cùng dự đại hội còn có các đồng chí lãnh đạo tỉnh Điện Biên các thời kỳ, lãnh đạo các tỉnh, thành phố Quảng Ninh, Lai Châu, Sơn La.
Các đồng chí lão thành cách mạng, các bà mẹ Việt Nam anh hùng và 349 đại biểu đại diện trên 40.000 đảng viên thuộc Đảng bộ tỉnh Điện Biên.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được, Đại tướng Tô Lâm cũng lưu ý một số vấn đề còn tồn tại, hạn chế trong công tác xây dựng Đảng.
Đề nghị đại hội tập trung, nghiêm túc thảo luận, phân tích, rút ra những bài học kinh nghiệm, đề ra những nhiệm vụ giải pháp cụ thể, thiết thực. Chánh Văn phòng Tỉnh ủy, trưởng đoàn.
Mang tính đột phá để khắc phục trong thời gian tới. Đại hội Đảng bộ tỉnh Điện Biên lần thứ 14 sẽ kết thúc vào ngày 15 tháng 10.